Sau gần 2 tuần xét xử sơ thẩm, trùm buôn lậu Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường trú tại tỉnh An Giang.
Cùng với 24 đồng phạm trong vụ buôn lậu 51 kg vàng và vận chuyển tiền tệ trái phép.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã quyết định hoãn phiên tòa, trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Trong gần 2 tuần xét hỏi, nhóm bị cáo chủ tiệm vàng không thừa nhận hành vi buôn lậu hoặc chỉ là trung gian.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh khai trong phần xét hỏi bản thân là chủ mưu thì chỉ đúng một phần.
Bị cáo chỉ có vai trò giúp sức để đàn em vận chuyển tiền vàng kiếm thêm.
Trong khi đó, các bị cáo là đàn em của Mười Tường khai nhận có tham gia vận chuyển.
Nhưng không biết để làm gì mà chỉ biết ai thuê thì nhận vận chuyển.
Trước đó vào ngày 30 tháng 10 năm 2020, Công an tỉnh An Giang đã phát hiện Nguyễn Hoàng Út.
Điều khiển ghe từ hướng Campuchia về phía thành phố Châu Đốc.
Sau đó có 4 người đi bộ đến nhận 3 bọc ni lông bên trong có chứa hơn 50,9 kg vàng nguyên liệu 4 số 9.
Quá trình điều tra xác định Nguyễn Thị Kim Hạnh là chủ mưu cầm đầu.
Điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển đô la Mỹ, vàng qua biên giới Việt Nam Campuchia cho các đối tượng buôn lậu.
Tuy nhiên, tòa đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung do xét thấy cơ quan điều tra chưa thu thập đầy đủ các chứng cứ.
Để chứng minh hành vi phạm tội của các bị.